Ngày hôm nay, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an cùng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Hưng Yên.
Đã tiếp xúc cử tri trước kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15, nhiệm kỳ 2021-2025 tại huyện Khoái Châu, tỉnh Hưng Yên.
Tại buổi tiếp xúc, đại diện đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Hưng Yên đã thông tin đến các cử tri dự kiến nội dung.
Chương trình kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 15, kết quả giải quyết trả lời kiến nghị của cử tri gửi đến kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15.
Với tinh thần dân chủ, thẳng thắn, cởi mở, các cử tri huyện Khói Châu đã phát biểu kiến nghị với đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Hưng Yên.
Một số vấn đề về chính sách an sinh xã hội, bảo hiểm y tế, thuốc khám chữa bệnh.
Các cử tri cũng quan tâm đến vấn đề xây dựng và hoàn thiện cơ chế chính sách, thực thi pháp luật như dự thảo nghị định.
Quy định chi tiết thi hành luật đất đai, dự thảo nghị định quy định về định giá đất.
Phát biểu tại buổi tiếp xúc, Đại tướng Tô Lâm ghi nhận và biểu dương những kết quả nổi bật huyện Khói Châu đã đạt được trong thời gian qua.
Đồng thời khẳng định các ý kiến của cử tri đã nêu là những vấn đề lớn, tâm huyết, thể hiện trách nhiệm đối với đất nước.
Phản ánh nguyện vọng chính đáng của các bà con cử tri, giúp cho các cơ quan nhà nước có cái nhìn đa chiều, toàn diện, sát cơ sở.
Và kịp thời đưa ra các giải pháp phát triển kinh tế xã hội, nâng cao hiệu quả bảo đảm an sinh xã hội cho các tầng lớp nhân dân.
Tại buổi tiếp xúc, Đại tướng Tô Lâm đã chia sẻ, giải đáp với các cử tri huyện Khói Châu một số vấn đề liên quan đến đất nông nghiệp trong khu dân cư.
Vấn đề định giá đất, việc phát triển tổ chức công đoàn, việc phát triển nông nghiệp công nghệ cao, luật căn cước.
Đồng chí Đại tướng Tô Lâm cũng nhấn mạnh đối với các kiến nghị thuộc thẩm quyền giải quyết của chính quyền.
Sở ngành tỉnh Hưng Yên nói chung và huyện Khói Châu nói riêng, thủ trưởng các cơ quan đơn vị có thẩm quyền.
Chủ động có văn bản trả lời, kịp thời gửi tới các cử tri có kiến nghị, đồng thời gửi các đại biểu Quốc hội tỉnh Hưng Yên và các cơ quan chức năng thực hiện chức năng giám sát.
Tại hội nghị này, nếu cử tri nào còn có kiến nghị nhưng chưa phát biểu, có thể gửi kiến nghị đó bằng văn bản tới Văn phòng Đoàn đại biểu Quốc hội và Hội đồng Nhân dân tỉnh Hưng Yên nói chung để được trả lời theo đúng quy định của pháp luật.
Nhân dịp này, Đại tướng Tô Lâm đã trao tặng huyện Khói Châu.